Thưa quý vị, giá dầu tăng 5%, giá vàng lao dốc, Bộ Tài chính công bố dự thảo nghị định về việc giảm 50% phí trước bạ ô tô.
Nhiều băn khoăn xoay quanh việc cấp phép dịch vụ Mobile Money là những thông tin có trong 5 phút nhịp sống kinh tế hôm nay.
Mở đầu là phần tin thị trường.
Cả hai loại dầu trên đều tăng do các nước sản xuất chủ chốt cắt giảm sản lượng và có dấu hiệu nhu cầu cải thiện.
Theo Reuters, giá vàng thế giới đã giảm hơn 2% trong phiên giao dịch cuối tuần, tuột xa mốc 1.700 đô la Mỹ một ounce sau nhiều ngày biến động mạnh.
Cụ thể, giá vàng giao ngay chỉ còn đứng ở mức 1.684 đô la Mỹ một ao.
Giá vàng giao tháng 8 cũng lao dốc mạnh xuống còn 1.688 đô la Mỹ một ounce.
Giá vàng trong nước cũng rất mạnh, rơi xa mức 49 triệu đồng một lượng.
Giá gạo xuất khẩu của Việt Nam tuần này tăng mạnh lên mức cao kỷ lục hơn 8 năm do các doanh nghiệp khó gom đủ hàng để đáp ứng nhu cầu đang tăng lên.
Gạo 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam hiện có giá là 475 đô la Mỹ một tấn, cao nhất kể từ đầu năm 2000.
Trong tuần, giá gạo đã tăng mạnh so với mức giá 450 đến 460 đô la Mỹ một tấn của một tuần trước đây.
Các doanh nghiệp đang ráo riết gom hàng để thực hiện những hợp đồng đã ký với các khách hàng Malaysia và Cuba.
Dự thảo về thí điểm dịch vụ Mobile Money đang được đưa ra lấy ý kiến.
Nếu như dự thảo được thông qua thì dịch vụ này sẽ sớm được cấp phép và triển khai.
Tuy nhiên, việc triển khai dịch vụ này vẫn còn nhiều băn khoăn.
Các lo ngại chủ yếu xoay quanh việc xác minh danh tính chủ ví điện tử, lo ngại việc quản lý sim rác.
Và khả năng bùng nổ khoản Mobile Money sau khi được cấp phép.
Về vấn đề này, Ngân hàng Nhà nước cho biết bản chất Mobile Money sử dụng thông tin thuê bao di động.
Được định danh để mở tài khoản di động, do đó không nên quá lo lắng về sim rác.
Và khẳng định sẽ không xảy ra tình trạng bùng nổ.
Để hạn chế tình trạng sim giác và tăng tính chính xác của thông tin thuê bao.
Bộ Thông tin và Truyền thông đưa ra kiến nghị khi nạp tiền điện thoại.
Phải cung cấp cả số chứng minh nhân dân, ngày cấp.
Theo kiến nghị này, mỗi lần nạp thẻ vào tài khoản điện tử, yêu.
Cầu chủ thuê bao nhập số chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân, hộ chiếu, ngày cấp.
Khi các thông tin này trùng khớp với thông tin trong cơ sở dữ liệu của doanh nghiệp viễn thông.
Khách hàng mới nạp tiền được vào tài khoản.
Bộ Tài chính đã công bố dự thảo.
Nghị định quy định mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sản xuất lắp ráp trong nước.
Với việc Bộ Tài chính công bố dự thảo nghị định này.
Người mua xe hy vọng mức giảm 50% phí trước bạ ô tô sẽ sớm có hiệu lực.
Theo dự thảo của Bộ Tài chính, mức thu lệ phí trước bạ lần đầu đối với ô tô.
Rơ móc hoặc sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự được sản xuất lắp ráp trong nước.
Bằng 50% mức thu lệ phí trước bạ.
Đối với các loại xe này quy định tại Nghị định số 20 năm 2019 của Chính phủ.
Việc giảm lệ phí sẽ kéo dài hết năm 2020.
Kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô sẽ trở lại như cũ.
Bộ Tài chính đề nghị các cơ quan liên quan có ý kiến tham gia đóng góp vào trước ngày 9 tháng 6 tới đây.
Dự kiến nghị định mới sẽ có hiệu lực ngay sau khi được ký ban hành.
Nếu phí trước bạ chính thức được giảm 50%, có khoảng 30 mẫu xe lắp ráp trong nước có giá bán phổ thông được giảm phí.
Cụ thể, Trường Hải có 12 mẫu xe lắp ráp trong nước chia đều cho ba thương hiệu Kia, Mazda và Peugeot.
Hyundai thành công có các mẫu như Grand i10, Accent, Kona, Tucson và Santa Fe được lắp ráp toàn bộ tại Việt Nam.
Toyota có lượng xe sản xuất lắp ráp khá lớn tại Việt Nam.
Mẫu lắp ráp 100% tại Việt Nam là Vios, Altis, Innova, Camry.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại.